Được tin báo, UBND xã Đoàn Kết nhanh chóng huy động lực lượng phối hợp với các đơn vị quân đội, dân quân lập tức xuống hiện trường ứng cứu người dân bị lũ quét. Sau hơn 5 giờ đồng hồ vật lộn với lũ dữ, đến 15 giờ chiều ngày 7 tháng 8, ông Lê Thanh Tâm và anh Trần Văn Sơn đã được đưa vào bờ an toàn.
Tính đến sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 8, nước lũ vẫn đang dâng cao và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang túc trực 24 trên 24 giờ để kịp thời ứng phó với những biến động bất thường do mưa lớn gây ra.
Sáng nay, mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ quét bất ngờ ở thôn Xuân Thượng, xã Đạ Pan, huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng.
Nước lũ cũng khiến một công an viên ở xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc bị cuốn trôi và hiện tại thì lực lượng chức năng đang tìm kiếm nạn nhân.
Lũ quét xảy ra vào khoảng 7 giờ ngày 8 tháng 8.
Lực lượng cứu hộ địa phương đã tiến hành di rời 16 hộ dân đến nơi an toàn, đang tiếp tục di rời thêm người dân thôn Xuân Thượng.
Trước đó vào chiều tối ngày 7 tháng 8, huyện Đạ Tẻ cũng đã di rời 33 hộ dân tại thị trấn Đạ Tẻ và xã Triệu Hải đến nơi an toàn.
Theo ghi nhận từ chiều ngày 6 tháng 8 đến ngày 7 tháng 8, tại huyện Đạ Tẻ, mưa lớn kéo dài với lượng mưa đo được khoảng 144,2 mm, kèm theo đó là nước sông Đồng Nai ngày một dâng cao khiến nhiều nơi bị ngập nặng.
Mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã gây nhiều thiệt hại tại một số địa bàn phía nam của tỉnh Lâm Đồng.
Cụ thể, nước dâng cao đã làm ngập xã Đại Lào, Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc.
Các huyện Cát Tiên, Đạ Hoai có hơn 100 căn nhà bị ngập, hơn 1.000 hecta cây trồng bị ảnh hưởng, nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Riêng tại địa bàn thành phố Đà Lạt, huyện Đam Rông, Lạc Dương cũng xảy ra tình trạng ngập cục bộ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, cơn mưa to từ tối ngày 6 tháng 8 cũng đã khiến cho một số huyện bị lụt cục bộ, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân tại những khu vực này.
Tính đến thời điểm hiện tại thì đã có một người tử vong do mưa lũ.
Mưa tầm tã liên tục từ đêm ngày mùng 6 tháng 8 cho đến sáng nay mùng 8 tháng 8 làm cho mực nước tại một số điểm của xã Ea Que.
Ea Hùa, Krông Na của huyện vùng sâu Buôn Đôn và 10 xã thị trấn của huyện Ea Súp bị ngập lụt cục bộ, gây ngập hàng trăm ngôi nhà, hàng chục hecta ruộng rẫy, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Lúc tối hôm qua thì chưa ngập mà đến lúc sáng khoảng cỡ tầm 7 giờ rưỡi là bắt đầu nước nó chảy lên.
Bây giờ là nó ngập sâu là hơn mét rưỡi rồi, mét ba rồi, bằng cái ngực dưới cổ rồi.
Chiều nay cũng không biết nữa, nếu mà mưa to như thế này là chắc có khi nó lụt ngập cả sàn luôn á.
Qua là 7 giờ nước đã tràn vào trong nhà tôi rồi.
Mà thiệt hại của gia đình là thứ nhất là mất là một ao cá.
Đã là tràn một cái ao cá thì là cá bây giờ là đã vào là thu hoạch rồi.
Nhưng mà có cái là bây giờ là chưa thu hoạch được là nó đã tràn, là ao cá đã mất.
Còn ngoài ra là cái diện tích lúa của gia đình nhà tôi là hơn 1 hát.
Thì bây giờ là tất cả là bị là lúa đang phai màu và bị chìm ở dưới nước hết.
Đi qua bây giờ.
Nếu như là mỗi một như nhà tôi là ít nhất là cũng phải mất cái cả tiền trên trăm.
Trước tình hình trên, các lực lượng chức năng của địa phương đã phối hợp với lực lượng công an, quân đội.
Nhanh chóng hỗ trợ, giúp đỡ người dân sơ tán người và tài sản đến những nơi an toàn.
Đồng thời giúp người dân nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Cấp ủy chính quyền địa phương, lực lượng công an, quân đội, lực lượng biên phòng.
Cùng với nhân dân ở địa phương thì đã tập trung cứu hộ cứu nạn.
Và đã đưa tất cả những hộ gia đình hoặc là các hộ dân hiện nay đang làm ở trên nương rẫy về tới nơi an toàn.
Và đang tập trung khắc phục những các cái hư hỏng của nhà cửa cũng như là sự mất mát của tài sản.
Tính đến sáng nay, mưa lũ đã khiến một người tử vong là ông Hoàng Trung Tùng, 60 tuổi.
Ngụ thôn Hiệp Kết, xã Quảng Hiệp.
Huyện Cư Mơ Ga. Tại huyện Ea Súp có trên 600 ngôi nhà bị ngập, trên 6.000 ha hoa màu bị ngập lụt.
Gần 200 con gia súc và trên 1.000 con gia cầm bị chết, nhiều tuyến đường giao thông liên thôn, liên xã bị ngập sâu, sạt lở, chia cắt.
Ước tổng thiệt hại khoảng 700 tỷ đồng.
Còn tại huyện Buôn Đôn, có gần 150 căn nhà của các hộ dân bị ngập nước, hàng trăm hecta lúa, mì, bắp bị nước lũ nhấn chìm, cuốn trôi.
Nhiều ao hồ nuôi cá bị mất trắng, trên 1.500 con gia cầm bị chết.
Ở Đắk Lắk vẫn có mưa to đến rất to, mực nước các sông suối đang dâng cao, nhiều khả năng sẽ gây ra lũ quét, sạt lở đất trên các sông suối nhỏ.
Ngập lụt cục bộ tại các huyện Ea Súp, Buôn Đôn, Cư Mờ Ga và các vùng lân cận.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vào trưa ngày hôm qua.
Chiều tối cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công văn chỉ đạo hỏa tốc xử lý vụ việc.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao Giám đốc Sở Y tế chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau tập trung tích cực chữa trị cho các cán bộ bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cái Nước kết hợp với công an tỉnh, cục thi hành án dân sự tỉnh tổ chức thăm hỏi, động viên và hỗ trợ các đồng chí bị thương.
Song song với đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo giám đốc công an tỉnh Cà Mau khẩn trương chỉ đạo điều tra, kịp thời xử lý nghiêm các đối tượng chống người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, yêu cầu Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tỉnh tiếp tục chỉ đạo kiên quyết cưỡng chế thi hành đối với vụ việc trên theo đúng kế hoạch.
Như tin đã đưa, vào sáng ngày 7 tháng 8, tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, xảy ra vụ chống người thi hành công vụ khiến 7 người trong đoàn cưỡng chế bị thương.
Trong đó có 3 cán bộ công an, 3 cán bộ thi hành án và một cán bộ hội phụ nữ xã Thạnh Phú.
Thời điểm đó, đoàn cưỡng chế tiến hành làm việc với ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến để công bố quyết định cưỡng chế, nhưng ông Kiếm và bà Hiến không thống nhất.
Trong quá trình bảo vệ đoàn cưỡng chế, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng trong gia đình ông Kiếm dùng dao, xăng tấn công, chống đối quyết liệt khiến 7 cán bộ làm nhiệm vụ bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Cái Nước tạm giữ 4 người gồm Phạm Hoàng Kiếm, chủ nhà, Lê Thị Hiến, vợ ông Kiếm, Phạm Thị Phiếm, con gái ông Kiếm và Lê Thành Lập, anh vợ ông Kiếm.
Hiện công an huyện Cái Nước vẫn đang tiến hành truy bắt các đối tượng lẩn trốn, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ cho biết khoảng 20 giờ tối qua, Thượng úy Nguyễn Hoàng thuộc đội cảnh sát giao thông của đơn vị đã bất ngờ bị đối tượng vi phạm luật giao thông đường bộ đâm trọng thương trong lúc làm nhiệm vụ tại phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Do vết đâm mạnh, nguy hiểm nên Thượng úy Nguyễn Hoàng đã được đưa lên cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Thông tin ban đầu cho biết sự việc xảy ra vào khoảng 20 h ngày 7 tháng 8 khi đội cảnh sát giao thông thị xã Phú Thọ đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại phường Hùng Vương thì phát hiện đối tượng Vương Hồng Thái sinh năm 1975, trú tại phường Hùng Vương, đi xe máy vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thái thừa nhận lỗi và xin được bỏ qua. Tuy nhiên, do bị lực lượng chức năng kiên quyết xử lý lỗi vi phạm nên Thái quay về nhà lấy dao rồi đâm lén Thượng úy Nguyễn Hoàng.
Vết dao đâm từ sườn lên tới phổi khiến Thượng úy Nguyễn Hoàng phải cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội. Đến sáng nay, Thượng úy Nguyễn Hoàng đã qua cơn nguy kịch.
Vương Hồng Thái đã bị lực lượng chức năng khống chế đưa về cơ quan điều tra.
Xác minh ban đầu cho biết Thái là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự tại địa phương và hiện công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Cũng trong ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đã bước đầu điều tra làm rõ nhóm đối tượng đua xe trái phép vào tối ngày 6 tháng 8 xung quanh khu vực quảng trường thành phố Vinh.
Theo đó, vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 8, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh đang làm nhiệm vụ tại khu vực xung quanh quảng trường thành phố Vinh thì phát hiện nhóm thanh niên khoảng 15 đối tượng đua xe với vận tốc lớn.
Ngoài ra, nhóm đối tượng còn lạng lách đánh võng gây nguy hiểm cho người đi đường.
Này cũng được một số người dân ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội.
Sau khi tích cực khẩn trương điều tra làm rõ, tiến hành xác minh truy xét, đến sáng ngày 7 tháng 8, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh đã bước đầu xác định một số đối tượng tham gia đua xe vào tối ngày 6 tháng 8 ở khu vực trên gồm Nguyễn Đình Minh Tuấn sinh năm 2000 và Nguyễn Quang Hiếu sinh năm 2000 cùng trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Lê Đức Anh sinh năm 2004, trú tại khối Tân Hòa, phường Vinh Tân, tp Vinh.
Tiếp theo là một số tin vắn về việc triệt xóa các tụ điểm đánh bạc tại Cà Mau và Quảng Ngãi.
Chiều ngày 6 tháng 8, lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền qua mạng Internet được tổ chức tinh vi tại địa bàn ấp Lưu Hoa Thanh, Hỏi anh có theo tôn giáo gì không? Gia đình mình với mình Qua điều tra là gì với anh? xã Tân Thuận, huyện Đầm Dơi.
Tụ điểm này do Trương Văn Mỹ, sinh năm 1971, người địa phương, đứng ra tổ chức tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng phát hiện có 8 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền qua Internet, hầu hết đều là người địa phương.
Kiểm tra trong người các đối tượng tham gia và tại khu vực xung quanh, thu giữ một laptop, một TV, một đầu thu, trên 15 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành kiểm tra tại phòng ngủ của Trương Văn Mỹ, thu giữ thêm 17 tờ giấy có ghi các con số và chữ cùng số tiền 7 triệu 300 nghìn đồng.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đá gà ăn tiền qua Internet. Hiện vụ việc tiếp tục được xử lý.
Khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 8, Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài tiến lên và bài phòm, thu giữ nhiều tang vật.
Tám đối tượng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc tại quán cà phê 579 do bà Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1950, trú tại tổ 3, phường Nghĩa Lộ làm chủ.
Lực lượng công an phát hiện tạm giữ trên 5 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an huyện Đắc Minh của tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đỗ Văn Vinh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Buôn Ta Mung, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hải sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hoa, xã Đắc Hòa, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có hình xăm trên ngực.
Và đối tượng Nguyễn Đình Đức sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Sô, xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh.
Sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.